Ngày 8 tháng 9, Ban Chỉ đạo Quốc gia về chống khai thác hải sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định.
Họp phiên thứ tư nhằm tăng cường các giải pháp gỡ thẻ vàng của Ủy ban châu Âu EC đối với thủy sản của Việt Nam.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, trưởng ban chỉ đạo chủ trì cuộc họp.
Tính đến ngày 31 tháng 8, số lượng tàu cá cả nước đã lắp thiết bị giám sát hành trình là 24.
851 trên 30 851 tàu từ 15 mét trở lên, đạt tỷ lệ tám mươi.
Về tình hình tàu cá Việt Nam vi phạm vùng biển nước ngoài, từ đầu năm 2020 đến ngày 31 tháng 8.
Đã xảy ra 57 trên 92 vụ tàu bị nước ngoài bắt giữ xử lý.
Ủy ban châu Âu đánh giá cao những nỗ lực của Việt Nam, song cho biết nếu còn vi phạm thì kiên quyết không rút thẻ vàng.
Một thực trạng khác đó là công tác thực thi pháp luật được tăng cường nhưng kết quả còn hạn chế.
Phát biểu tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đánh giá.
Trong thời gian qua, Việt Nam đã phối hợp chặt chẽ với phía EC trong công tác chống khai thác IUU. Từ nay đến cuối.
Phó Thủ tướng đề nghị các bộ ngành địa phương cần tập trung quán triệt.
Tổ chức triển khai nghiêm túc các chỉ thị, ý kiến chỉ đạo của Thường trực Ban Bí thư.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, các văn bản chỉ đạo của Trưởng ban chỉ đạo quốc gia về IUU.
Và các chỉ đạo hướng dẫn của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phó Thủ tướng giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề xuất khen thưởng.
Phê bình các địa phương thực hiện chưa tốt, ảnh hưởng đến nỗ lực gỡ thẻ vàng của Việt Nam.